Đã ảnh hưởng đến niềm tin về một kỳ thi công bằng, nghiêm túc và minh bạch.
Trong đó tại tỉnh Hà Giang, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh vừa kết thúc điều tra và chuyển hồ sơ vụ án.
Sang Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh để đề nghị truy tố 5 bị can, cụ thể là những trường hợp nào?
Và có hay không siêu trộm có thể vô hiệu hóa mọi loại ổ khóa.
Hàng tỷ đồng của người dân đã bị lấy cắp với thủ thuật ra sao?
Đây là những nội dung sẽ có trong ít phút tới.
Còn mở đầu bản tin sẽ là thông tin Ủy ban Kiểm tra Trung ương xem xét thi hành kỷ luật một số cán bộ.
Từ ngày 29 đến ngày 31 tháng 5 năm 2019 tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ 36.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Và tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung sau.
Về kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Sơn La.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Sơn La đã chấp hành không nghiêm nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc.
Thiếu lãnh đạo chỉ đạo kiểm tra giám sát để xảy ra một số vi phạm khuyết điểm trong công tác cán bộ.
Thực hiện một số dự án đầu tư xây dựng, nhất là công tác tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2015.
Đồng chí Phạm Văn Thủy, tỉnh ủy viên, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, trưởng ban chỉ đạo thi Trung học phổ thông.
Và đồng chí Hoàng Tiến Đức, tỉnh ủy viên, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo, Phó trưởng ban thường trực Ban chỉ đạo, Chủ tịch Hội đồng, trưởng ban chấm thi Trung học phổ thông.
Chịu trách nhiệm chính về những vi phạm trong công tác tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại tỉnh Sơn La.
Gây hậu quả rất nghiêm trọng, ảnh hưởng xấu đến uy tín của cấp ủy, chính quyền địa phương và ngành giáo dục.
Gây bức xúc trong xã hội để nhiều cán bộ đảng viên liên quan bị xử lý hình sự.
Đồng chí Cầm Ngọc Minh, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Tỉnh ủy và chịu trách nhiệm người đứng đầu về những vi phạm khuyết điểm của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Đồng chí Hoàng Văn Chất, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh, chịu trách nhiệm người đứng đầu về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Sơn La.
Căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đồng chí Phạm Văn Thủy, khiển trách đồng chí Cầm Ngọc Minh.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Hoàng Tiến Đức, yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy Sơn La và đồng chí Hoàng Văn Chất kiểm điểm rút kinh nghiệm sâu sắc và sớm có biện pháp khắc phục sửa chữa trong thời gian tới.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Cán sự Đảng Bộ Giáo dục và Đào tạo, Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy các tỉnh Hà Giang, Hòa Bình khẩn trương tiến hành kiểm tra, kiểm điểm, xử lý đối với các tập thể cá nhân vi phạm trong công tác tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018, báo cáo Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Xem xét thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Đảng ủy Quân chủng Hải quân và các cá nhân liên quan về các vi phạm khuyết điểm đã được kết luận tại kỳ họp thứ 35 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Xét nội dung, tính chất, mức độ hậu quả vi phạm, căn cứ quyết định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đồng chí chuẩn đô đốc Lê Văn Đạo, nguyên Đảng ủy viên, nguyên Phó Tư lệnh Quân chủng Hải quân.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Bộ Chính trị, Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật đối với đồng chí Đô đốc Nguyễn Văn Hiến, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Ủy viên Quân ủy Trung ương, nguyên Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, nguyên Tư lệnh Quân chủng.
Và đồng chí Phó Đô đốc Nguyễn Văn Tình, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Ủy viên Quân ủy Trung ương, nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Chính ủy Quân chủng Hải quân.
Đề nghị Thường vụ Quân ủy Trung ương thi hành kỷ luật đối với Ban Thường vụ Đảng ủy Quân chủng Hải quân nhiệm kỳ.
Xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Huỳnh Quang Hải, Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Thứ trưởng Bộ Tài chính.
Đồng chí Huỳnh Quang Hải đã chấp hành không nghiêm nguyên tắc tổ chức sinh hoạt Đảng, vi phạm phẩm chất đạo đức lối sống và các quy định của Đảng.
Về những điều đảng viên không được làm, về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên, nhất là cán bộ lãnh đạo chủ chốt, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và Bộ Tài chính.
Căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đồng chí Huỳnh Quang Hải.
Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết quả kiểm tra việc thực hiện nhiệm vụ kiểm tra giám sát và thi hành kỷ luật Đảng.
Đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy và Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy các tỉnh Thái Nguyên, Cà Mau, kết quả giám sát đối với Ban Cán sự Đảng, Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Và đồng chí Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban Cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Tây Ninh.
Qua kiểm tra giám sát, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã chỉ ra những ưu điểm, hạn chế, khuyết điểm và yêu cầu các cấp ủy, tổ chức đảng và cá nhân rút kinh nghiệm.
Sớm có biện pháp khắc phục sửa chữa trong thời gian tới.
Liên quan đến vụ gian lận thi cử tại Hội đồng thi Trung học Phổ thông Quốc gia năm 2018 tại tỉnh Hà Giang.
Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Hà Giang vừa kết thúc điều tra và chuyển hồ sơ vụ án sang Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh, đề nghị truy tố 5 bị can.
Vũ Trọng Lương, Phó trưởng phòng khảo thí và quản lý chất lượng Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang.
Nguyễn Thanh Hoài, trưởng phòng khảo thí và quản lý chất lượng Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang.
Triệu Thị Chính, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang.
Phạm Văn Khuông, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang.
Và Lê Thị Dung, Phó đội trưởng Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Hà Giang.
Các bị can này đều lợi dụng chức vụ và quyền hạn của mình trực tiếp hoặc gián tiếp.
Can thiệp nâng điểm thi hoặc yêu cầu nâng điểm thi làm sai lệch kết quả thi của các thí sinh.
Trong quá trình truy bắt các đối tượng vận chuyển 12 viên ma túy tổng hợp.
Một thiếu tá bộ đội biên phòng Thanh Hóa đã hy sinh và hai cán bộ biên phòng khác bị thương.
Theo đó, vào chiều ngày 3 tháng 6, đồn biên phòng Bát Mọt, huyện Thường Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Phối hợp với Phòng phòng chống ma túy và tội phạm, Bộ Chỉ huy Biên phòng Thanh Hóa.
Đã tổ chức tuần tra kiểm soát trên khu vực biên giới thuộc địa bàn bản Đục, xã Bát Mọt.
Phát hiện một đối tượng mang theo một túi vải đi từ mốc biên giới 358 có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác yêu cầu dừng kiểm tra thì bất ngờ một đối tượng khác nấp gần đó đã dùng súng.
Bắn vào đội hình tuần tra hòng giải cứu đồng bọn.
Tổ công tác tìm cách khống chế nhưng đối tượng đã lợi dụng địa hình hiểm trở.
Chạy về phía bên kia biên giới và bỏ lại tăng vật gồm 12 viên ma túy tổng hợp.
Do bị tấn công bất ngờ, ba cán bộ bộ đội biên phòng Thanh Hóa đã bị thương.
Cho đến 18 giờ cùng ngày, Thiếu tá Vi Văn Nhất, đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm.
Phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Thanh Hóa đã hy sinh do mất nhiều máu.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, lãnh đạo Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh Thanh Hóa.
Đã đến thăm hỏi động viên gia đình Thiếu tá Vi Văn Nhất cùng hai cán bộ biên phòng Thanh Hóa bị thương.
Một nhóm tội phạm chuyên tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy với nhiều chân rết.
Vừa bị lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm ma túy, công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa triệt phá.
Cơ quan công an đã tạm giữ 10 đối tượng có liên quan và thu giữ nhiều tăng vật vật chứng là ma túy các loại.
Nhóm tội phạm này do Ngô Quốc Thanh, 32 tuổi, trú tại xã Vĩnh Thái, Nha Trang cầm đầu.
Trước đó vào đêm ngày 1 tháng 6, trinh sát phòng phòng chống ma túy đã bắt quả tang hai đối tượng là Đặng Mẫn và Nguyễn Ngọc Chiến.
Cùng chú tại xã Vĩnh Lương, thành phố Nha Trang đang tàng trữ 16 viên thuốc lắc.
Đấu tranh mở rộng trong ngày 2 tháng 6, tổ công tác của công an thành phố Nha Trang đã truy bắt 8 đối tượng có liên quan.
Trong đó đối tượng cầm đầu là Ngô Quốc Thanh.
Qua khám xét, lực lượng công an thu giữ hơn 280 viên thuốc lắc, 4 bịch ma túy khay và nhiều tăng vật có liên quan.
Điều tra bước đầu, đối tượng Thanh khai nhận thường.
Xuyên lấy ma túy từ cửa khẩu về giao cho các chân rết bán để thu lời.
Ngày hôm nay, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã thực hiện.
Thực nghiệm hiện trường vụ án trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Đối với Ngô Văn Minh sinh năm 1995 tại thôn Thanh Trà, xã Lệ Viễn, huyện Sơn Động, tỉnh Bắc Giang.
Và Minh là đối tượng trộm cắp chuyên nghiệp vừa bị công an thành phố Đà Lạt bắt giữ.
Tại thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh vào ngày hai tháng 6.
Trước đó vào khoảng cuối tháng.
Mười một năm 2018 cho đến đầu tháng 1 năm 2019.
Minh từ Bắc Giang vào thành phố Đà Lạt.
Và tại đây chỉ trong vòng hơn một tháng.
Minh đã thực hiện 6 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn.
Với thủ đoạn quen thuộc đó là lợi dụng đêm tối lẻn vào nhà người dân.
Sau đó thực hiện các vụ trộm cắp.
Tài sản bị trộm chủ yếu là điện thoại, iPad, đồng hồ, tiền mặt và xe máy.
Sau khi thực hiện chót lọt, Minh mang tài sản trộm cắp đem về thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Sau đó bỏ trốn về thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Xin làm việc tại các công ty để tạo vỏ bọc trốn tránh pháp luật.
Hiện công an thành phố Đà Lạt đã khởi tố vụ án.
Và ra lệnh tạm giam 3 tháng đối tượng Minh để điều tra mở rộng vụ án.
Cơ quan công an đề nghị ai là nạn nhân trong các vụ trộm cắp do Minh thực hiện.
Liên hệ với công an thành phố Đà Lạt để được hướng dẫn giải quyết.
Không chỉ tìm cách lẻn hay đột nhập vào nhà dân khi sơ hở.
Các đạo trích không thiếu mánh khóe, phương thức thủ đoạn tinh vi.
Để thực hiện chót lọt hành vi.
Và mới đây nhất tại Hà Nội, hàng loạt vụ mất trộm đã xảy ra.
Trong đó các đối tượng chỉ dùng một que nhỏ và mất khoảng từ 3 đến 5 giây.
Là có thể phá được tất cả các loại ổ khóa và đột nhập vào hàng loạt nhà dân.
Trộm cắp tiền và tài sản lên đến hơn 1 tỷ đồng.
Công an quận Ba Đình đã xác lập chuyên án đấu tranh.
Và sau quá trình điều tra truy xét.
Hai siêu trộm đã xa lưới cùng hàng trăm tăng vật các loại.
Có liên quan đến các vụ trộm đột nhập mà các đối tượng đã thực hiện.
Hai siêu trộm là Vương Đình Khanh sinh năm.
Năm 1983 và Trịnh Xuân Khoa sinh năm 1976.
Cùng chú tại phường Kim Mã, quận Ba Đình.
Khanh và Khoa phân công nhiệm vụ.
Sau đó chỉ mất vài giây.
Hai đối tượng đã phá xong ổ khóa cửa và đột nhập vào trong.
Chúng lục lọi và lấy đi nhiều tài sản có giá trị trong căn nhà này. Thật sự là cũng rất là sợ và cảm thấy rằng là mình không mình cũng cảm giác là mình rất cẩn thận rồi mà nó lại giữa ban ngày như thế thì mình cũng không có phải là chủ quan, bởi vì mình khóa ngoài mà đàng.
Khi cơ quan công an tiến hành lấy lời khai và thực nghiệm tại hiện trường.
Đã cho thấy với que sắt nhỏ như thế này.
Khanh và Khoa không chịu bó tay trước bất kỳ ổ khóa nào.
Thậm chí với các loại ổ khóa chống trộm được cho là an toàn.
Và có giá khá cao trên thị trường hiện nay.
Thì cũng bị đối tượng này mở tung.
với những ổ khóa cũ khó mở hơn

Thì đối tượng cũng chỉ mất khoảng 5 giây để mở chúng.
Những căn nhà nào rơi vào tầm ngắm.
Bọn chúng sẽ bấm chuông nhiều lần.
Nếu không thấy người mở cửa sẽ phá khóa vào lấy trộm.
Cái dòng khóa của Ý.
Thì là các đối tượng đã học cách mở.
Rất là thành thạo.
Ngoài ra, các đối tượng còn mua các loại ổ khóa khác.
Để về nghiên cứu cách phá.
Và để mở khóa.
Để mục đích rằng là sẽ.
Tiếp tục khi gặp nhà nào.
Có ổ khóa nào sẽ thực hiện hành vi.
Để phá được cái ổ khóa đấy.
Theo cơ quan công an.
Trong vòng 5 tháng vừa qua.
Hai đối tượng Khanh và Khoa.
Đã gây ra 10 vụ trộm trên địa bàn quận Ba Đình.
Với rất nhiều tiền và các loại tài sản.
Như điện thoại, máy tính, nữ trang, đồ cổ.
Số tăng vật cơ quan chức năng thu giữ.
Có tổng trị giá hơn 1,5 tỷ đồng.
Sau cái vụ việc này.
Bọn anh đang gia cố lại cửa này.
Lắp thêm camera.
Nhưng mà thực ra là cũng hơi khó.
Thế mà khóa nào nó cũng phá được.
Chưa biết tìm được cái loại khóa nào.
Cho nó hợp lý để mình có thể yên tâm.
Chưa thấy có cái khóa nào.
Đối với lệnh khóa cửa.
Mình khóa có nhiều loại khóa khác nhau.
Thì cũng gây khó khăn.
Cản trở cho việc.
Phá khóa của các đối tượng.
Thứ hai nữa rằng là lắp đặt các cái camera.
Có cảnh báo.
Kết nối với smartphone.
Trong quá trình điều tra.
các đối tượng
Có một số bị hại.
Đã phát hiện rất là kịp thời.
Nhưng lại là không kịp thời báo ngay cho.
Cơ quan công an.
Mà chủ động đi về.
Điều đấy nó không nên. Thứ nhất rằng là.
Khi mà đi về thì nếu phát hiện.
Và bắt gặp đối tượng trộm cắp.
Thì rất nguy hiểm.
Và có thể đối tượng sẽ rất là manh động.
Hiện số tăng vật.
Trong các vụ trộm đang được công an quận Ba Đình.
Tiến hành bàn giao cho các gia đình bị hại.
Chuyên án thành công đã góp phần giải tỏa.
Sự lo lắng bất an của người dân.
Đây cũng là hồi chuông cảnh báo các hộ gia đình.
Cần luôn nêu cao tinh thần cảnh giác.
Bởi diễn biến và thủ đoạn của tội phạm.
Là rất khó lường.
Đang chạy theo hướng Nam Bắc.
thì xe khách biển kiểm soát chín mươi tám b hai nghìn một trăm bốn mươi tám
Đã mất lái đâm vào ta lui.
Rồi lao xuống cầu.
Bước đầu lực lượng chức năng xác định có 6 người thương vong.
Và vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng trên.
Vừa xảy ra vào khoảng 5 giờ sáng ngày hôm nay.

377 600 thuộc địa bàn huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã phối hợp với công an huyện.
Và người dân đập cửa kính để đưa người bị nạn ra ngoài.
Cho đến 6 giờ 30 phút cùng ngày.
Lực lượng chức năng đã đưa được 6 người bị thương.
Tổ chức sơ cứu sau đó gọi cứu hộ.
Đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Theo thông tin ban đầu xác định có một người tử vong.
Tại chỗ, nhiều người khác bị thương nặng.
Và tài xế là Lê Văn Tùng, chú tại huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Nguyên nhân của vụ tai nạn giao thông.
Đặc biệt nghiêm trọng này đang được điều tra làm rõ.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi.
Tiểu mục lệnh truy nã.
Của tỉnh Ninh Bình đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Minh Tú.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu
Hộ khẩu thường trú tại quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Về tội cố ý gây thương tích.
Còn về tội gây dối trật tự công cộng.
Công an huyện Kim Sơn.
Tỉnh Ninh Bình đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng.
Đối tượng Mai Văn Tây sinh năm 1997.
Hộ khẩu thường trú tại xã Cồn Thoi.
huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Có nốt ruồi ngay đuôi lông mày phải.
Và đối tượng Nguyễn Văn Tính.
Sinh năm 1997.
Hộ khẩu thường trú tại xã Kim Mỹ.
Huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Có nốt ruồi cách 0,5 cm.
Dưới sau đầu mắt trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo.
Đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.